Ban chấp hành Đảng bộ các tỉnh Đồng Nai, Bạc Liêu và Hòa Bình đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng ngày 31 tháng 1, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng bộ Đồng Nai đã trải qua gần 85 năm hoạt động cùng với cả nước, nhân dân Đồng Nai một lòng đi theo Đảng, sát cánh kề vai, chung tay, góp sức trong quá trình giành độc lập dân tộc và đi lên chủ nghĩa xã hội.
Bước vào thời kỳ đổi mới, Đồng Nai luôn là địa phương đi tiên phong trong phát triển kinh tế, trở thành tỉnh phát triển công nghiệp hàng đầu của cả nước.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị phải xây dựng hệ thống chính trị thực sự trong sạch, vững mạnh, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Cũng trong sáng nay, Tỉnh ủy Bạc Liêu đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Những năm qua, Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh cũng đã có nhiều thế hệ cán bộ đảng viên anh dũng hy sinh và có những đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Còn ngày nay, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bạc Liêu phấn đấu đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa, phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, mở cửa hội nhập quốc tế.
Thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Còn tại Hòa Bình, tại buổi gặp mặt kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống lịch sử vẻ vang 90 năm của Đảng.
Trong đó nhấn mạnh, trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân các dân tộc tỉnh Hòa Bình cùng nhân dân cả nước đã chi viện sức người, sức của cho tiền tuyến, đánh thắng kẻ thù xâm lược.
Với những chiến công và đóng góp to lớn, tỉnh Hòa Bình cùng với 72 tập thể, 11 cá nhân đã được Đảng, Nhà nước phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
4 cá nhân được phong tặng danh hiệu anh hùng lao động, phong tặng và truy tặng 224 danh hiệu mẹ Việt Nam anh hùng.